Ngày 29 tháng 10 tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tiếp nhận gói hỗ trợ của Hàn Quốc.
Để giúp khắc phục hậu quả thiên tai và sớm ổn định cuộc sống cho đồng bào miền Trung.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam.
Đã hỗ trợ gói tiền mặt trị giá 300.000 đô la Mỹ để giúp khắc phục hậu quả thiên tai và sớm ổn định cuộc sống cho đồng bào miền Trung.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai sẽ thảo luận với địa phương, đồng thời dựa trên nhu cầu của người dân.
Để đưa ra phương án sử dụng phù hợp với gói hỗ trợ trên.
Các phương án được xem xét và đề xuất bao gồm phát tiền cho dân để cứu trợ, đề xuất hỗ trợ dân sửa nhà.
Đề xuất hỗ trợ cộng đồng được lắp các kẻng hoặc chuông sắt lớn để báo động khi lũ, bão.